Nếu được các cấp có thẩm quyền thông qua, cuối năm nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ khởi công 7 dự án, góp phần đẩy lùi ùn tắc giao thông tại khu vực cửa ngõ thành phố.
Dự kiến cuối tháng 12, khởi công hai đường chui, xây cầu vượt trước bến xe miền Đông mới.
Ngoài ra, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh cũng xây dựng phương án đầu tư cho 5 dự án mở rộng các đường phía cửa ngõ thành phố.
Gồm mở rộng quốc lộ 1, quốc lộ 13, quốc lộ 22, quốc lộ 50 và nút giao thông An Phú.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân thành phố đã gửi văn bản cho các sở ngành để góp ý.